Tại vùng cao tỉnh Lào Cai, mùa làm nương rẫy cũng chính là mùa hanh khô.
Việc đốt nương làm rẫy luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng rất cao.
Chính vì vậy, việc tăng cường công tác phòng chống cháy rừng có ý nghĩa sống còn đối với diện tích rừng hiện có.
Đều đặn tuần tra kiểm soát công tác phòng chống cháy rừng.
Các cán bộ hạt kiểm lâm huyện Bát Sát cũng thường xuyên tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân về công tác phòng cháy chữa cháy và thực hiện phát hành lang bảo vệ rừng.
Kiểm lâm địa bàn đã phối hợp cùng với các thôn bản.
Tổ chức tuyên truyền cho bà con nhân dân trong thôn bằng các buổi họp thôn tại địa bàn.
Và tổ chức hướng dẫn cho bà con, thứ nhất là về cái đốt nương an toàn có kiểm soát.
Cái thứ hai nữa là thông báo cho bà con về cái thời điểm mà theo cái cấp dự báo.
Cháy rừng những ngày nắng nóng thì bà con nghiêm cấm không được đốt lửa ở trong rừng.
Tỉnh Lào Cai hiện có hơn 361 hectare rừng, trong đó gần 217 hectare rừng dễ xảy ra cháy.
Xác định rõ tính cấp bách phòng cháy hơn chữa cháy.
Các cấp chính quyền tỉnh đã đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tham gia bảo vệ và phát triển rừng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống cháy rừng, tăng cường tập huấn nghiệp vụ, diễn tập chữa cháy rừng.
Đề cao trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng trong giai đoạn hiện nay.
Tổ chức kiểm tra đôn đốc các chủ rừng, các cơ sở để thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Chỉ đạo kiểm lâm địa bàn thường xuyên bám nắm địa bàn.
Rồi kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền cơ sở để trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tổ chức lực lượng thường trực 24/24 giờ hàng ngày trong cái giai đoạn này.
Tại các cơ quan, đơn vị, trạm chốt bảo vệ rừng ở trên địa bàn.
Bên cạnh những thuận lợi, công tác phòng cháy chữa cháy rừng cũng gặp không ít những khó khăn.
Bởi địa hình chia cắt, nhiều diện tích rừng ở khu vực hiểm trở.
Tuy nhiên, nhờ chủ động thực hiện các biện pháp, đồng thời thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Gồm lực lượng tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Nên thời gian qua, tại Lào Cai không xảy ra vụ cháy rừng đáng kể nào.